Thưa quý vị, liên quan đến vụ dì ghẻ chút đòn soi lên con chồng.
Mới đây chúng tôi đã nhận được tin tức mới là gia đình của bé Vân An đã phải mời thêm luật sư hỗ trợ.
Mặc dù trước đó đã có hai luật sư có tiếng đồng hành hỗ trợ pháp lý.
Vậy lý do gì khiến gia đình nạn nhân bị dì ghẻ trút đòn thù phải mời thêm luật sư hỗ trợ?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mặc dù đến thời điểm này, gia đình bé Nguyễn Thái Vân An đã được luật sư Trần Ngọc Nữ, luật sư Phạm Công Hùng đồng hành hỗ trợ pháp lý.
Mặc dù biết đây đều là những luật sư có tiếng, sắc sảo và dày dặn kinh nghiệm trong những vụ người yếu thế liên quan đến phụ nữ và trẻ em.
Tuy nhiên, sự có mặt của luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội.
Sẽ giúp gia đình yên tâm hơn trong việc tranh tụng và hỗ trợ pháp lý, đòi lại công bằng cho nạn nhân nhỏ tuổi vừa qua đời.
Diễn biến mới nhất là cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án tội giết người.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự, khởi tố vụ án che giấu tội phạm, Điều 389 Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời khởi tố bị can, tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ tại quận 1 và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ Gia Lai.
để điều tra về hành vi phạm tội giết người, hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Mới đây, gia đình bé VA đã gửi hồ sơ, đơn yêu cầu trợ giúp đến luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội.
Vị luật sư này xác nhận anh sẽ hỗ trợ pháp lý miễn phí cho gia đình bé VA, đồng hành cùng với gia đình bé.
Trước sự việc đau lòng, làm nhức nhối cộng đồng mạng và cả xã hội, việc luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội xác nhận.
Anh sẽ hỗ trợ pháp lý miễn phí cho gia đình bé Vân An, khiến nhiều người không khỏi cảm phục vì sự công tâm và hào sảng từ phía luật sư.
Trên trang Facebook cá nhân của mình, luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ, được sự tin tưởng và tình cảm của mọi người trên cả nước thân yêu, luật sư Thơm đã nhận hỗ trợ pháp lý, tham gia tố tụng để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho cháu Nguyễn Thái Vân An, sinh năm 2013, đã bị bố đẻ và bạn gái tác động vật lý dẫn đến tử vong vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Tại căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Luật sư tham gia trợ giúp pháp lý cho cháu là sự chia sẻ xót thương của bản thân và cũng như mọi người trong xã hội trước số phận của cháu đã bị các đối tượng chuốc đòn thù dã man, tàn bạo, chết trong đau đớn.
Mọi người dân Việt Nam đều tin tưởng vào sự nghiêm minh của pháp luật để đòi lại công lý, công bằng cho cháu.
Đây không còn là chuyện nội bộ gia đình mà nó là tính mạng con người, quyền trẻ em được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi xâm phạm đến quyền trẻ em, trong đó quyền được sống là quyền thiêng liêng, cao quý nhất, sẽ phải bị xử lý nghiêm minh nhất theo quy định của pháp luật.
Cảm ơn tình cảm, sự tin tưởng của gia đình và mọi người đã dành cho luật sư trên con đường đòi lại công lý, công bằng cho cháu bé.
Luật sư sẽ tham gia tố tụng một cách công tâm, khách quan, bảo vệ cháu bé như chính con mình bị tội phạm xâm phạm.
Cuối cùng, luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ.
Trong thời gian tới, luật sư sẽ làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh để hoàn tất các thủ tục pháp lý, bảo vệ quyền lợi cho cháu bé theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Giờ trước đó, luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng chia sẻ hết sức chân thành lên trang cá nhân về những ngày đầu năm mới 2022.
Mở đầu bài viết là câu nói, tất cả vì công lý, công bằng xã hội.
Trong thời gian qua và đặc biệt những ngày đầu năm mới 2022.
Luật sư Thơm đã nhận được rất nhiều yêu cầu tư vấn, hướng dẫn, trợ giúp pháp lý của mọi người trên khắp Tổ quốc thân yêu.
Đó là những vụ việc liên quan đến án hình sự, dân sự, hành chính, lao động.
Luật sư đã rất cố gắng để trả lời, hướng dẫn mọi người giải quyết một cách tốt đẹp nhất trên cơ sở pháp luật.
Tuy nhiên, vì thời gian bận công tác, có thể luật sư chưa thể tư vấn hết được tất cả cho mọi người vì có những vụ việc rất phức tạp.
Đòi hỏi phải nghiên cứu kỹ hồ sơ mới có thể nhận định, đánh giá đúng bản chất của sự việc. Bên cạnh đó,
Cũng đã có rất nhiều người gọi điện thoại cho luật sư để chia sẻ công việc, đánh giá sự công tâm khách quan trong các vụ án mà luật sư đã và đang tiếp nhận hỗ trợ pháp lý.
Có thể là những người chưa bao giờ gặp mặt nhưng đã dõi theo luật sư suốt những năm tháng qua.
Phải kể đến sư thầy, những người làm trong cơ quan pháp luật, bà con các tỉnh, thành phố và ở các vùng quê sâu xa.
Tình cảm và sự tin tưởng của mọi người dành cho luật sư luôn là động lực trên con đường bảo vệ công lý.
Vì một xã hội ngày càng tốt đẹp hơn.
Năm mới 2022, luật sư xin cảm ơn mọi người, các cơ quan tố tụng, báo chí, truyền thông đã giúp đỡ.
Phối hợp cùng luật sư trên con đường góp phần bảo vệ công lý, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân theo quy định của pháp luật.
Qua bài viết và quan điểm của mình, luật sư Thâm cũng khẳng định anh sẽ tham gia tố tụng một cách công tâm, khách quan.
Bảo vệ cháu bé như chính con của mình bị tội phạm xâm phạm.
Thông tin này đã được nhiều người theo dõi vụ án.
Cũng như theo dõi luật sư Nguyễn Anh Thơm quan tâm.
Bởi lẽ luật sư Thơm nổi tiếng là có nhiều kinh nghiệm tố tụng, là đại diện pháp lý của nhiều gia đình có con.
Bị chút đòn thù như vụ hung thủ làm nhục chị 8 tuổi, sát hại em 4 tuổi ở Sơn Tây.
Vụ bé MM bị cha dượng và mẹ ruột tác động vật lý dẫn đến tử vong.
Trong đó VOV cũng đăng tải bài viết vụ bé Vân An bị đánh tử vong.
Dì ghẻ đối diện khung hình phạt cao nhất, ngày 6 tháng 1 cũng đã hỏi ý kiến của luật sư Thơm.
Theo phân tích của luật sư Thơm, trong cùng một thời gian liên tục.
Đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã phạm hai tội, trong đó tội giết người là tội đặc biệt nghiêm trọng.
Có nhiều tình tiết định khung tăng nặng, cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Chút đòn roi lên cháu suốt 4 tiếng đồng hồ, đến khi cháu bất tỉnh mới dừng lại.
Đã thể hiện bản tính ác độc, không còn tính người nên cần thiết phải xử lý nghiêm minh nhất.
Theo quy định của pháp luật, với hình phạt cao nhất phải đối mặt là tử.

Hình phạt này là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Còn đối với hành vi của Thái được xác định là đồng phạm với Trang.
Trong đó, Trang giữ vai trò chủ mưu, người khởi xướng.
Nhưng do Trang không phải là mẹ của cháu bé nên không thỏa mãn mặt khách thể tội phạm.
Là đối tượng của tội phạm phải là ông, bà, cha, mẹ, vợ chồng, con cháu và người có công nuôi dưỡng mình.
Do đó, để đảm bảo đúng các yếu tố cấu thành tội phạm.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Kim Trung Thái với vai trò đồng phạm theo Điều 140 Bộ Luật Hình sự.
Sự việc này không chỉ báo giới quan tâm và bức xúc.
Mà nhiều người Việt có sức ảnh hưởng cũng đã lên tiếng bày tỏ quan điểm của mình.
Mới đây trên trang cá nhân của mình, Hiếu PC có động thái về việc này.
Cụ thể, Ngô Minh Hiếu đã đăng kèm dòng chú thích.
Cụ thể, Hiếu viết, sau nhiều vụ bắt nạt, lừa đảo, xâm hại hay buôn bán trẻ em trên không gian mạng.
Cũng như ngoài đời thực.
Dẫn đến những hậu quả cực kỳ nghiêm trọng về tâm lý, tinh thần cũng như tính mạng của trẻ.
Hôm nay mình xin chia sẻ lại những gì mà chúng ta cần nên biết.
Đặc biệt dành cho các bậc làm cha làm mẹ là đường dây nóng 111 bảo vệ trẻ em Việt Nam, tổng đài 111.vn.
Kế đến là Cyber Kids Hotline, là đường dây nóng nhằm đưa ra giải pháp để ứng cứu.
Đối với những trường hợp nhắm vào trẻ em dưới 16 tuổi, đặc biệt là trên không gian mạng.
Mọi người có thể vào fanpage của CyberKids Việt Nam.
Để được hỗ trợ trực tuyến.
Có thể nói cụ thể hơn, Cyber Hotline, đường dây nóng phản ứng nhanh.
Hỗ trợ và bảo vệ trẻ em dưới 16 tuổi là nạn nhân của các mối nguy hại trên không gian mạng.
Khi là nạn nhân hoặc chứng kiến trẻ em gặp nguy hiểm khi sử dụng internet.
Hãy liên hệ đến Cyber Hotline theo hai cách: gọi số hotline 086 620 9090.
Nhắn tin trực tiếp đến fanpage CyberKids Việt Nam.
Sau bài đăng của Ngô Minh Hiếu, nhiều khán giả đã để lại rất nhiều bình luận và tương tác ủng hộ.
Cụ thể bình luận của bạn Lan Anh Đỗ.
Cảm ơn Ngô Minh Hiếu đã lan tỏa những nốt quý giá này tới cộng đồng.
Bạn Cường Bùi, cảm ơn em vì lan tỏa thông tin hữu ích cho thế giới này.
Bạn Tú Nguyễn lại cho rằng theo mình nên trang bị cho trẻ em đồng hồ thông minh.
Nhận dạng được mọi thứ để nếu có xảy ra thì có sẵn dữ liệu âm thanh và hình ảnh để xử lý bọn chúng.
Còn bạn Hoàng Dương bức xúc nói, quá ác, mong những kẻ vô nhân tính này sẽ bị xử phạt nghiêm khắc.
Có thể thấy hành vi của người bố là vô cảm, lạnh lùng, tàn ác.
Khi cùng Nguyễn Võ Quỳnh Trang tham gia dạy dỗ bằng đòn roi với Vân An suốt một thời gian dài.
Vân An đã thiếu đi tình cảm của mẹ khi không được nuôi dạy trong một gia đình hoàn thiện.
Nhưng không những không thương yêu, bù đắp cho con, mà lại cùng đối tượng đối xử độc ác.
Dẫn tới An bị chính người tình của cha mình đánh đập đến tử vong.
Nên cần phải xử lý nghiêm minh mới đảm bảo công lý, công bằng xã hội và niềm tin của người dân vào pháp luật.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.